Trong lúc toàn xã hội đang nỗ lực chung tay thực hiện các giải pháp chính sách để giúp người dân các tỉnh bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển giảm bớt khó khăn.
Thì mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại ra một quyết định chưa phù hợp thực tế, đã gây nóng dư luận và làm không ít lao động ở vùng ven biển Hà Tĩnh lo lắng và bức xúc.
Sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân.
Ngày 29 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Doãn Mậu Diệp đã ký công văn về việc tạm dừng tuyển chọn lao động theo chương trình EPS tại một số địa phương.
Theo đó, Hà Tĩnh có 8 huyện thị thành nằm trong danh sách này bị tạm ngưng tuyển chọn trong năm 2016.
Bao gồm các huyện Nghi Xuân, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Kỳ Anh, Lộc Hà, Can Lộc cùng thành phố Hà Tĩnh và thị xã Hồng Lĩnh. Nhà em là thanh niên đến tuổi, một số là đang đến tuổi lao động, rồi một độ tuổi là đang đến tuổi lao động thì đó là trụ cột kinh tế của gia đình. Nếu mà bây giờ cái vấn đề nhà em mà không được tham gia kỳ thi để sang Hàn Quốc ấy thì đó một cái cũng nó hơi vô lý, bởi vì nhà em đáng là nhà em cái khu vực ảnh hưởng thì phải ưu tiên nhà em ngay từ đầu, bộ đã nói như thế rồi.
Cùng với việc thông báo ngừng tuyển chọn lao động ở các địa phương nói trên sang Hàn Quốc làm việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lại thông báo chủ trương không áp dụng việc tạm dừng tuyển chọn lao động ngành ngư nghiệp trong năm.

Đối với các huyện ven biển thuộc các tỉnh bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường vừa qua.
Chính quyền và người dân vùng bị ảnh hưởng đang rất băn khoăn về chủ trương thiếu thống nhất cụ thể được đưa ra. Và chúng tôi đang gồng mình để cùng cấp ủy chính quyền các cấp ấy, là để rồi đào tạo giải quyết việc làm, trong khi tạm thời là chưa đánh bắt, chưa phát triển sản xuất cho bà con ở ngư dân.
Bên cạnh những bất cập trên, thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội còn gây ra những khó hiểu đối với cả người trong cuộc.
Đối với huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh, đây là hai cái đơn vị hành chính được Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định chia tách từ tháng 5 năm.
Tuy nhiên lần này trong cái vấn đề xem xét cái việc cho lao động tham gia cái chương trình FSS.
Thì Bộ Việc làm và Lao động Hàn Quốc thì vẫn đang sáp nhập hai cái địa phương này lại thành một. Vì vậy cái tổng số lao động cư trú hợp pháp của hai địa phương này lên tới 61 người, vượt quá cái con số quy định là 60 người.
Đi lao động tại Hàn Quốc mặc dù không phải là con đường duy nhất mang đến cơ hội chuyển đổi nghề nghiệp cho người dân.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các địa phương ở Hà Tĩnh đang đối mặt với những khó khăn do hậu quả của sự cố môi trường vừa qua mang lại.
Nên chăng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần thay đổi lại một số chính sách liên quan nhằm góp phần ổn định cuộc sống?
Tạo sinh kế lâu dài cho người dân các tỉnh miền Trung.